Đang gây tranh cãi, đồng thời cũng để thấy rằng đổi mới trong giáo dục gặp phải những khó khăn như thế nào khi nó không giống với cách dạy và cách học từ bao lâu nay. Bộ sách ra đời vào năm 1978 do giáo sư Hồ Ngọc Đại là người phát triển và thí điểm tại trường thực nghiệm.
Năm 1986, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị Bình khuyến khích các địa phương sử dụng bộ sách này như một giải pháp để dạy học tiếng Việt.
Đầu những năm 2000, khi chương trình giáo dục phổ thông hiện hành được áp dụng với chính sách một chương trình một bộ sách giáo khoa.
Tài liệu này không được mở rộng nữa mà chỉ được thí điểm trong phạm vi trường thực nghiệm.
Năm 2006, ngành giáo dục phát hiện ra nạn ngồi nhầm lớp diễn ra phổ biến và lúc này thì giáo sư Hồ Ngọc Đại đưa sách Công nghệ giáo dục quay trở lại.
Qua đề tài nghiên cứu cấp bộ là nâng cao chất lượng dạy học tiếng Việt cho học sinh dân tộc thiểu số và tỉnh Lào Cai áp dụng đầu tiên.
2 năm sau đó được thí điểm trong khoảng 20 tỉnh.
Năm 2008, Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định cho thí điểm tiếp ở 5 tỉnh.
Đến năm 2011 2012, số lượng tỉnh triển khai chương.
Tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục tăng lên đến 35 tỉnh và năm 2013, Bộ Giáo dục và Đào tạo bỏ thuật ngữ thí điểm.
Tài liệu tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục được xem là phương án dạy học chính thức để các tỉnh lựa chọn.
Năm 2016, có 48 tỉnh thành tham gia và đến năm 2017, Hội đồng Quốc gia đã đánh giá và thẩm định tài liệu này.
Năm 2018, theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ, tài liệu đã được thẩm định lại để sử dụng cho năm học.
2018-2019 cho phép sử dụng tài liệu tiếng Việt công nghệ giáo dục cho đến khi áp dụng sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Như vậy có thể thấy là việc dạy tiếng Việt theo công nghệ giáo dục không phải là một chương trình mới lạ gì.
Mà đã từng được sử dụng để dạy cho hàng trăm nghìn lứa học sinh ở các tỉnh thành trên cả nước trong suốt gần 40 năm qua.
Trong thời gian ấy, nó đã chứng tỏ được hiệu quả một cách nhất định.
Tuy nhiên, do có những sự thay đổi về cơ chế chính sách.
Nên cuốn sách này vẫn đang chỉ dừng lại ở.
Thử nghiệm. Những học trò này là học sinh khóa 1 được học ở trường thực nghiệm cách đây vài chục năm.
Theo phương pháp công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại mà dân mạng đang tranh cãi kịch liệt thời gian qua.
Trong số này có người làm việc ở các cơ quan bộ ngành nhà nước.
Có người làm chủ doanh nghiệp và cũng có người làm công việc tự do.
Thế nhưng có một điểm chung là họ đều cảm thấy tự tin khi đọc, nói tiếng Việt đúng chuẩn.
Thì những cái mà mọi người đánh giá rằng là hạt sạn này làm vẩn đục cái thứ ấy.
Hoàn toàn nó chẳng đọng lại trong gì mình một tí gì.
Bởi vì nó chỉ là những công cụ và nó sẽ trôi đi rất là nhanh.
Nhưng mà cái mà nó đọng lại lớn nhất ý, đấy là phương pháp làm việc.
Bởi vì cái triết lý giáo dục của thời đại đấy là thầy thiết kế, trò thi công.
Có nghĩa là học trò nó phải học bằng cách là tự làm, tự thi công.
Ngay cả cái việc mà hiểu về tiếng nói trước khi viết chữ là phải hiểu về tiếng.
Xong bắt đầu.
Xong bắt đầu.
Chia nhỏ nó ra trong thành âm, xong bắt đầu lại tự lắp lại.
Thì cũng giống như là cho con một cái trò chơi, một cái trò chơi gì đấy.
Một cái đồ chơi và đứa trẻ nó sẽ tháo, nó học bằng cách là nó sẽ tháo bung ra.
Xong bắt đầu nó xem hoạt động nào, xong nó lại lắp lại.
Thì cái đấy chính là nó để lại những cái kiến thức ấy, nó rất là sâu.
Ví dụ như bài quả bứa chẳng hạn, mọi người cứ thắc mắc là quả bứa là quả gì.
Thì tôi bảo là chả cần biết quả bứa là quả gì cả.
Thế nhưng mà trẻ con thì nó biết quả bứa.
Nó biết một cái quả tên là quả bứa và nó biết một cái quả là khác với những cái quả thường xuyên.
Hay biết hàng ngày nó biết quả chuối, quả na, quả cam, quả táo.
Nhưng bây giờ nó hiểu là sẽ có một cái loại quả khác là quả bứa.
Tương lai nó còn có những quả này quả kia.
Thì nó rất là cởi mở cho cái việc là thế giới nó nhiều hơn là những cái tôi nhìn thấy hàng ngày.
Thì tôi nghĩ là cái đấy quá tuyệt vời đối với cả một con người.
Mà đặc biệt là con người trong cái thời đại này.
Nó luôn luôn nó phải hiểu rằng là cái tri thức.
Mà nó biết nó chỉ rất là hữu hạn thôi.
Còn đây là những clip của một số ông bố bà mẹ thể hiện sự bất ngờ khi thấy con được học chữ.
Cùng với những hình khối vuông tròn tam giác.
Hoàn toàn không giống những gì trước kia họ được học.
Trước băn khoăn của dư luận xung quanh việc học sinh đánh vần bằng hình vuông, tròn, tam giác.
Giáo sư Hồ Ngọc Đại khẳng định vuông tròn tam giác không phải là cách phát âm.
Đó là việc sử dụng những hình học nhiều màu sắc để vật hóa âm tiết.
Của từ giúp trẻ hiểu về âm tiết cũng như giúp trẻ phát triển thêm khả năng học toán.
Cùng sự nhạy bén đối với màu sắc.
Điều quan trọng cần nắm là những hình vẽ này chỉ đóng vai trò thay thế cho âm tiết.
Hoàn toàn không mang ý nghĩa của từ và cũng không thể thay thế từ trong giao tiếp.
Cái lớp Ngô Bảo Châu ấy, học kỳ 1 không học chữ, học toàn hình vuông hình tròn đấy, hình tam giác này.
Bởi vì cái tiếng ấy, cái tiếng nó phải nắm được cái tiếng.
Mà cái tiếng ấy biểu thị thì chả được.
Cho nên học sinh.
Của tôi hai cái quan trọng nhất là vật thật và vật thay thế.
Vật thật là cái gì mà cái gì là vật thay thế?
Tiếng nói là vật thật, âm nghe được là vật thật, các cái mà xưa nay là vật thật.
Chữ là một vật thay thế, chứ không phải là vật thay thế duy nhất.
Có nhiều vật thay thế.
Mà đã vật thay thế tức là trò chơi, quy ước, mà quy ước thì có cái luật lệ của quy ước.
Không phân biệt được cái gì là vật thật.
Cái gì là vật thay thế?
Trẻ con ngay từ lớp 1 phải biết được tiếng nói là vật thật.
Mà thay thế thì thoải mái.
Chữ A thì thay thế bằng một chữ âm, tiếng âm A, nguyên âm A thì thay bằng một chữ A.
Mặc dù trên nhiều diễn đàn, giáo sư Hồ Ngọc Đại đã giải thích và khẳng định tính ưu việt của phương pháp mới.
Triết lý giáo dục giúp học sinh tận hưởng những thành tựu đã có của ngữ âm.
Nhưng câu chuyện xem ra càng lúc càng gây tâm lý hoang mang.
Khi phải rất lâu sau, Bộ Giáo dục và Đào tạo, cơ quan quản lý nhà nước chịu trách nhiệm chính.
Về việc đưa sách vào giảng dạy ở nhà trường trên cả nước mới lên tiếng.
Cũng cần phải nói rõ rằng là cái tài liệu tiếng Việt một công nghệ giáo dục chưa phải là sách giáo khoa chính thức.
Hội đồng thẩm định cái tài liệu này như là một cái tài liệu dạy học.
Cho phép được tiếp tục thí điểm trong một cái phạm vi hạn chế, chứ chưa công nhận nó như là một cái cuốn sách giáo khoa chính thức.
Chúng tôi có một cái đề nghị như vậy với Bộ Giáo dục Đào tạo, bởi vì căn cứ trên những cái đánh giá ưu điểm và hạn chế của tài liệu này.
Và đặc biệt là căn cứ vào cái bối cảnh đây là một cái tài liệu đã được thí điểm trong vòng.

Thời gian mà chúng ta cho phép tiếp tục thí điểm cũng không còn nhiều.
Vì theo cái kế hoạch thì năm 2019, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đưa cái sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 theo cái chương trình giáo dục phổ thông mới vào trong nhà trường.
Thì trong bối cảnh đó thì chúng tôi cũng có đề nghị là Bộ Giáo dục Đào tạo cho phép tiếp tục sử dụng tài liệu này như là một tài liệu dạy học thí điểm.
Phương pháp dạy học tiếng Việt nói chung và dạy học đánh vần theo tài liệu của giáo sư.
Hồ Ngọc Đại nói riêng phần nào gây tranh cãi và còn có nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy tài liệu đã giúp học sinh phát triển khá hiệu quả kỹ năng đọc thành tiếng và viết đúng chính tả.
Riêng về phương diện là phát triển kỹ năng đọc thành tiếng và viết chính tả thì cuốn sách Tiếng Việt một công nghệ giáo dục nó có những cái ưu thế rất là nổi bật.
Và chúng ta cũng nên hiểu rằng là ở lớp 1 thì kỹ năng đọc thành tiếng và viết chính tả.
Là hết sức quan trọng đối với học sinh.
Vẫn nhìn nhận tài liệu dạy và học tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục đã góp phần đa dạng hóa phương pháp dạy và học của giáo viên, học sinh.
Và là một trong những giải pháp nâng cao chất lượng môn tiếng Việt cho học sinh, nhất là học sinh vùng dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cũng cho rằng bản thân tài liệu cũng vẫn còn nhiều hạn chế.
Phương pháp này thật sự ra mà nói thì nó không triệt để.
Bởi vì rằng là nếu như mà để dạy âm ấy thì.
Thì bằng ấy âm không đủ.
Và có rất nhiều trường hợp không thể nào chuyển dịch từ chữ âm sang chữ cái được.
Ví dụ như chữ là gì chẳng hạn.
Viết là chữ G này, I này, dấu huyền.
Đọc là gì?
Không thể đánh vần được.
Hoặc là ví dụ như chữ quốc chẳng hạn.
Chữ quốc ông bảo là chữ cờ này, chữ K này, chữ quờ này, hiểu không?
Thế mà ông đều đọc âm ca.
Nhưng mà vậy thì chữ quốc mà là để phân biệt giữa quốc gia là của quốc với lại con quốc là không phân biệt được, hay cái quốc.
Vậy thì hóa ra cái đấy nó sẽ làm cho cái thẩm mỹ về từ ngữ sẽ bị vi phạm rất kinh khủng.
Các em sẽ đọc là cẩu quốc.
Tổ quốc ấy thì nó ra cái là cái quốc rồi chứ không phải là quốc gia hay tổ quốc.
Nó có nhiều nhược điểm lắm.
Thời điểm này, học sinh lớp 1 trường tiểu học Victory Hà Nội.
vẫn chưa học được
Học đến phần ghép vần.
Thế nhưng các em học sinh lớp 2 thì đã có thể đọc một cách trôi chảy.
Việc viết đúng chính tả cũng không phải là vấn đề lớn đối với các em.
Sau khi nghe cô giáo đọc, các em sẽ phải phân tích tiếng mình nghe được bằng tay.
Sau đó các em sẽ vận dụng những quy luật mà mình được học để xác định xem.
Cần phải sử dụng các con chữ gì để mô tả tiếng mình vừa nghe được.
Lãnh đạo hệ thống giáo dục Victory cho biết.
nhà trường lựa chọn các con chữ gì để mô tả tiếng mình vừa nghe được
Sách này để dạy cho học sinh là tin tưởng vào cơ sở khoa học và chất lượng.
Đã được khẳng định nhiều năm nay cũng như sự kiểm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thực tế đã chứng minh bộ sách khi được đưa vào giảng dạy đạt yêu cầu nhà trường đưa ra.
Yêu cầu gần như bắt buộc của các thầy cô giáo ở đây.
Là chuẩn quốc gia là hết lớp 1 phải đọc được 30 tiếng trong vòng 1 phút.
Chúng tôi yêu cầu các cô giáo ở đây là ở đây các điều kiện này tốt.
Dạy học công nghệ giáo dục thì các cô phải đảm bảo là chúng tôi cam kết hứa phụ huynh là gì?
Tiếng trong một phút. Đấy là thước đo, đấy là chân lý.
Và bộ thì yêu cầu là viết được 35 chữ trong vòng 15 phút.
Thì chúng tôi yêu cầu là muốn gì thì gì, ở đây ta học trò ở đây các cô dạy.
Với cái phương pháp công nghệ này thì phải dạy được, phải viết được là.
Nghĩa là thêm 5 chữ nữa trong vòng 15 phút.
Thì đấy là thước đo và đấy là phụ huynh người ta tin ở chỗ đó.
Nghĩa là không phải là những tuyên truyền, không phải thắc mắc nữa.
Mà là kết quả thực tiễn.
Tài liệu tiếng Việt một công nghệ giáo dục đã trải qua thời gian thực nghiệm gần 40 năm.
Trong năm học này đang được 43% học sinh lớp 1 cả nước sử dụng.
Nhưng chưa phải là bộ sách giáo khoa chính thức.
Vậy trong những năm tới đây khi ngành giáo dục áp dụng chương trình phổ thông mới.
Tài liệu dạy học này sẽ có số phận như thế nào?
Theo luật giáo dục hiện hành quy định, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ban hành chương trình giáo dục phổ thông, duyệt và quyết định.
Chọn sách giáo khoa để sử dụng chính thức, ổn định, thống nhất trong giảng dạy.
Học tập ở các cơ sở giáo dục phổ thông. Trên cơ sở thẩm định của Hội đồng Quốc gia.
Thẩm định chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa.
Do vậy, cùng với bộ sách giáo khoa hiện hành.
Tài liệu tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục được Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng ý.
Và coi đây là một phương án để các địa phương lựa chọn.
Triển khai phù hợp trên tinh thần tự nguyện của các nhà trường.
Chính phủ chưa có chủ trương cải cách tiếng Việt.
Như cái dùng mà chị Nga dùng vừa nãy là cái cải cách tiếng Việt, thì hoàn toàn không có chủ trương cải cách tiếng Việt.
Cái việc tranh luận vừa qua về tài liệu học tập.
Thì Bộ Giáo dục đã có ý kiến chính thức.
Đấy chỉ là một phương pháp dạy học tiếng Việt.
Và chủ yếu là phát âm cho trẻ mới bắt đầu đi học.
Chứ không phải đổi mới tiếng Việt hay là cải cách tiếng Việt.
Thì chúng ta cũng thống nhất cái này.
Còn đây là những cái luôn luôn trong giáo dục.
Thì dù đã tốt.
Như tôi đã nói, nhưng mà không thể nói là quốc tế người ta nhận xét tốt thế thì mình không đổi mới.
Mình phải liên tục và đổi mới hơn nữa.
Nhưng mà trong quá trình đổi mới.
Sau này khi chúng ta bàn.
Sau này như báo cáo thẩm tra nói về vấn đề thử nghiệm.
Thực nghiệm thì chúng ta sẽ phải bàn về giáo dục thì nó phải rất thận trọng.
Nhưng mà chúng ta không thể không tiếp tục đổi mới.
Mà đã đổi mới thì phải có thử nghiệm, thực nghiệm.
Tới đây, khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành chương trình tổng thể.
Và chương trình các môn học.
Lúc đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thẩm định các loại tài liệu.
Và coi đó với tư cách là sách giáo khoa để áp dụng theo chương trình giáo dục mới.
Khi đó, tài liệu tiếng Việt 1 công nghệ cũng như các bộ sách giáo khoa khác sẽ bình đẳng như nhau.
Khi thẩm định, nếu đạt được các yêu cầu tiêu chuẩn đặt ra.
Và đạt được mục tiêu yêu cầu giáo dục mới.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ ban hành các danh mục.
Để nhà trường ở các địa phương có thể lựa chọn.
Việc đưa vào áp dụng một chương trình dạy học, một bộ sách giáo khoa.
Đòi hỏi các quy trình thủ tục nghiêm ngặt.
Để xã hội hiểu chưa đúng về những tiến bộ của cuốn sách giáo khoa mới.
Nếu có, cũng là thiếu sót của quản lý nhà nước trong việc sớm đưa ra những thông tin.
Câu chuyện về giáo dục nằm trong lộ trình đổi mới toàn diện một ngành.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự phát triển của đất nước, con người.
Những thay đổi là cần thiết để phù hợp với xu hướng thời đại và nhu cầu về nguồn nhân lực.
Và nếu nói như thế thì những thách thức và khó khăn rất lớn còn rất nhiều ở phía trước.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.